Thưa quý vị, từ đầu năm 2016 đến nay, trên địa bàn tỉnh Đắk Nông đã xảy ra 9 vụ án giết người do nguyên nhân xã hội.
Đặc biệt là từ ngày 7 đến ngày 21 tháng 3, trên địa bàn các huyện Cư Rút, Đắc Minh, Đắc Song, Tuy Đức đã liên tiếp xảy ra 5 vụ án giết người.
Chỉ vì mâu thuẫn hết sức nhỏ nhặt trong cuộc sống hàng ngày hay những mâu thuẫn bộc phát nhất thời như xích mích về lời nói, thái độ ứng xử trong lúc uống rượu bia.
Thậm chí chỉ vì một câu nói trái tay, một cái nhìn thiếu thiện cảm mà một số đối tượng đã sẵn sàng ra tay tước đoạt mạng sống của người khác, để lại hậu quả cho gia đình và xã hội.
Đỗ Tấn Hoàng Sang, thường gọi là Bơ, sinh năm 1999, trú tại xã Đắk Lao, huyện Đắk Min, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh ra quyết định khởi tố.
Và bắt tạm giam để điều tra làm rõ về hành vi giết người.
Vào tối ngày 15 tháng 3, trong lúc ngồi uống rượu cùng với hai người bạn, Sang bị anh Phạm Văn Thụ gọi tới khu vực Hồ Tây, thị trấn Đắc Minh để nói chuyện.
Sau đó giữa hai bên đã xảy ra xô xát. Sang dùng dao Thái Lan đâm vào vùng ngực của anh Thụ, làm nạn nhân chết tại chỗ rồi bỏ trốn.
Đến 1 giờ ngày 16 tháng 3, Sang ra đầu thú và khai nhận hành vi phạm tội tại cơ quan công an.

sang ra đầu thú và khai nhận hành vi phạm tội tại cơ quan công an
Và giữa hai bên đã xảy ra xô xát. Sau đó Huy bỏ đi, còn anh Lĩnh chở nạn nhân đi bệnh viện.
Trên đường đi, Lĩnh gặp Huy và giữa hai bên lại xảy ra đánh nhau. Huy đã dùng dao bấm đâm chết Lĩnh rồi bỏ trốn.
Đến 4 giờ 30 phút ngày 16 tháng 3, Huy đã bị bắt giữ cùng hung khí. Những cái vụ việc.